Kính chào quý vị và các bạn.
2 ngày tới, không khí lạnh ở phía Bắc không tăng cường thêm xuống nước ta nữa.
Nhưng vẫn tồn tại một rãnh thấp nên các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, kèm tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Do có mưa nên nhiệt độ tại đây trong 2 ngày tới không cao.
giao động từ 23 đến 32 độ.
Từ ngày 27 trở đi, mưa giảm dần cùng nền nhiệt độ tăng nhẹ trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
2 ngày tới cũng duy trì mưa rào và rông dài rác.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Về nhiệt độ thì nền nhiệt tại đây trong 2 ngày tới không cao.
giao động ở mức là từ 24 đến 33 độ.
Và cũng từ ngày 27 thì mưa giảm nhanh cùng nền nhiệt tăng nhẹ trở lại.
Dãnh áp thấp đi qua khu vực Bắc Bộ cũng khiến cho mưa ở Trung Bộ gia tăng.
Nhất là đối với các tỉnh thành phía Bắc Trung Bộ.
Trong 3 ngày tới.
Từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh phổ biến có mưa rào và rông rải rác.
Nắng nóng diện rộng cũng chấm dứt.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực này hầu hết ở mức là từ 32 đến 35 độ.
Trong khi đó.
Đối với các tỉnh từ Quảng Bình trở xuống đến Thừa Thiên Huế.
Phổ biến là có nắng với nhiệt độ trưa chiều ở trong ngưỡng từ 34 đến 37 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng xuống đến Bình Thuận vẫn có nắng nóng ở phía bắc khu vực.
Nhưng cường độ thì không còn gai gắt như những ngày trước nữa.
Nhiệt độ cao nhất.
3 ngày tới ở khu vực này phổ biến ở mức là 33 đến 36 độ.
Nhưng lưu ý là về chiều tối.
Khu vực này sẽ có mưa rào và rông ở diện giải rác.
Trong cơn rông.
Người dân cũng cần đề phòng với lốc sét và gió giật mạnh.
3 ngày tới.
Gió Tây Nam tiếp tục có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Vì thế mà mưa ở Tây Nguyên sẽ tăng cả về diện và lượng.
Có nơi mưa vừa mưa to.
Mưa thường tập trung về chiều và tối.
Còn ban ngày trời vẫn có nắng nhưng không gai gắt.
Với nhiệt độ ngày đêm tại đây.
giao động từ 21 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây 3 ngày tới vẫn chịu tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh dần.
Nên tiếp tục duy trì mưa rông vào lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực vẫn còn nắng gián đoạn.
Nên nền nhiệt chưa có nhiều biến đổi.
giao động trong khoảng từ hai mươi ba đến ba mươi ba độ